Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp 4 đối tượng trong nhóm trộm cắp liên tỉnh.
Bốn đối tượng gồm Mai Văn Hào, Nguyễn Thái Hùng, Nguyễn Trung Hậu và Vũ Văn Thượng.
Theo điều tra ban đầu, bốn đối tượng trên đều không có việc làm, nghiện ma túy, thuê phòng trọ để ở tại thành phố Biên Hòa.
Hàng đêm cùng nhau thuê xe taxi hoặc xe ô tô tự lái tìm đến nhà người dân sơ hở rồi phá khóa đột nhập trộm cắp tài sản.
Bước đầu cơ quan công an xác định nhóm đối tượng trên đã thực hiện chót lọt 10 vụ.
Lấy trộm gần 20 mô tô trên địa bàn các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu và một số tỉnh Tây Nguyên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận sau mỗi vụ trộm sẽ đưa xe mô tô về phòng trọ cất giấu.
Sau đó thay đổi màu xe và biển số nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Và đưa đi bán lấy tiền mua ma túy sử dụng và chia nhau tiêu xài cá nhân.